Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đã tới thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về công tác quản lý, bảo vệ biên giới và phòng chống dịch bệnh.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo các bộ quốc phòng, ngoại giao, công an, y tế đều khẳng định.
Ngay từ khi dịch bệnh COVID-19 xâm nhập vào nước ta, 8 tháng qua, các chiến sĩ biên phòng luôn là những người trên tuyến đầu.
Với tuyến biên giới đường bộ dài hơn 5.000 km, lực lượng mỏng, song các tổ chốt kiểm dịch của bộ đội biên phòng.
Đã hoạt động hiệu quả liên tục 8 tháng qua là một cố gắng phi thường.
Phát hiện và xử lý 16.530 người nhập cảnh trái phép, bàn giao cho các địa phương cách ly theo quy định.
Phát hiện, bắt giữ, bàn giao cho cơ quan chức năng 3.485 người nhập cảnh trái phép.
Phó Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của lực lượng biên phòng trong công tác chống dịch thời gian qua.
Để chúng ta, Thủ tướng đã nói là.
Chống dịch như chống giặc và lực lượng quân đội nhân dân, công an nhân dân nói chung và đặc biệt là lực lượng biên phòng.
Thực sự là lực lượng ở tuyến đầu theo đúng nghĩa đen và nghĩa bóng kể từ ngày đầu tiên có dịch cho đến giờ phút này.
Và chắc sẽ là lực lượng cuối cùng rút khỏi trận tuyến.
Và thậm chí là hết dịch rồi thì biên phòng vẫn phải tiếp tục.
Vì không chỉ có dịch này.
Mà cũng có thể bất kỳ lúc nào có dịch khác.
Và cũng không chỉ có dịch mà còn rất nhiều vấn đề liên quan đến bảo vệ biên giới.
Và chúng tôi rất là biết ơn toàn thể lực lượng anh chị em, những người lính, đúng là lính cụ Hồ.
Tới đây, dịch bệnh còn kéo dài, chúng ta phải xác định tinh.
Thần chung sống an toàn với dịch.
Phó Thủ tướng đề nghị lực lượng biên phòng phải tiếp tục động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục bám chốt.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh có đường biên giới phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng.
Tổ chức các tổ công tác gồm nhiều lực lượng hình thành nhiều lớp, quản lý chặt người xuất nhập cảnh.
Bộ Công an chỉ đạo công an các tỉnh kiểm soát chặt chẽ những người xuất nhập cảnh cũng như những người cư trú trên địa bàn dân cư.
Đảm bảo tất cả các đối tượng nhập cảnh vào theo diện chuyên gia, lao động kỹ thuật cao đều được thực hiện các biện pháp kiểm dịch, cách ly theo đúng quy định.